Cũng liên quan đến hành vi giết người, Tòa án Nhân dân tỉnh Cà Mau vừa mở phiên tòa sơ thẩm.
Xét xử đối với đối tượng Ngô Văn Dừa, trú tại ấp Công Điền, xã Phong Điền, huyện Trần Văn Thời, tỉnh Cà Mau.
Nạn nhân mà Dừa ra tay gây án chính là người vợ của mình.
Theo cáo trạng, trong quá trình sống chung giữa Ngô Văn Dừa và vợ đã nảy sinh mâu thuẫn cho nên.
Chị Phạm Thị Bé Niềm đã cùng hai con chuyển về sống cùng cha mẹ ruột tại thị trấn Trần Văn Thời.
Vào ngày 23 tháng 1, Dừa đến thăm con và nhớ lại mâu thuẫn với chị Niềm nên đã nảy sinh ý định giết vợ.
Mặc dù biết rõ hàng ngày tại gia đình bố mẹ vợ có nhiều người cùng chung sống và ăn cơm chung.
Nhưng Dừa vẫn dùng thuốc diệt chuột trộn vào nồi cơm nhằm đầu độc Niềm.
Nhưng do mẹ vợ phát hiện kịp thời cho nên hậu quả chưa xảy ra.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên phạt Ngô Văn Dừa 10 năm tù giam về tội giết người.